Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Lợi, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chủ trì hội thảo. Tham dự hội thảo còn.

Vũ trang trọng yếu, sắc bén, đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngược dòng lịch sử, cách đây 75 năm, lực lượng công an nhân dân vinh dự và tự hào.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh căn dặn 6 điều về tư cách người công an cách mạng.
Trong thư của người gửi đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12, đó là.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái, giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Năm năm đã đi qua, nhưng 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Vẫn còn nguyên giá trị, mãi là tài sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
Là cấu phần quan trọng trong hệ thống lý luận của Đảng ta về cách mạng Việt Nam.
Về xây dựng lực lượng vũ trang, xây dựng đội ngũ cán bộ của Đảng và của hệ thống chính trị.
Có đức, có tài, có phẩm chất.
Và năng lực, luôn hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh có nội dung ngắn gọn, giản dị, dễ hiểu, dễ nhớ.
Nhưng đã khái quát toàn diện về bản chất, đặc trưng của người công an cách mạng.
Đó là cần kiệm liêm chính, có lý tưởng trong sáng, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Ý chí tiến công cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm sáng tỏ và sâu sắc hơn nữa.
Những vấn đề cơ bản về những giá trị lý luận và thực tiễn, tính khoa học và cách mạng.
Nhân văn trong 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Năm nay là chúng ta kỷ niệm 75 năm ngày Bác có 6 lời dạy công an nhân dân.
Mà đây là từ cách.
Người công an cách mạng.
Thì cả 6 điều này đấy, chúng ta thừa nhận là di sản tinh thần vô giá của ngành.
Nhưng mà cái điều quan trọng hơn ấy là cái sức lan tỏa hiệu ứng của những lời dạy của Bác là rất rộng lớn.
Không chỉ với công an nhân dân đâu.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đều cần đến 6 điều dạy đó.
Tức là cái ý nghĩa xã hội rộng lớn toát lên từ những lời dạy của Bác.
Nhưng mà trước hết là công an là nằm nòng cốt.
Mà bây giờ Đảng ta tự hào.
Coi là đấy là thanh bảo kiếm của chế độ.
Phát biểu kết luận bế mạc hội thảo, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo phong trào học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một cách quyết liệt và sát sao hơn nữa.
Gắn kết phong trào học tập, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với thực hiện chỉ thị số 05 cttu của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cán bộ chiến sĩ phải luôn luôn khắc ghi trong tâm thức của mình.
Lời thề danh dự của Công an Nhân dân, ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để luôn xứng đáng với danh dự và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện và thực hiện cho thật tốt để góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Toàn diện cả về mặt chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức, cán bộ.
Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thứ ba, học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là giải pháp đặc biệt quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thực hiện theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Thống nhất ý chí và hành động trong học tập và thực hiện.
Điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Các cơ quan báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đổi mới mạnh mẽ nội dung.
Phương pháp, hình thức tuyên truyền để mọi cán bộ, chiến sĩ.
Nhất là cán bộ trẻ, học viên các trường Công an Nhân dân.
Hiểu sâu sắc ý nghĩa lý luận, khoa học và thực tiễn.
Của 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.